Tuyết rơi dày ở miền Trung và dọc bờ biển phía Bắc của Nhật Bản đã cô lập nhiều cộng đồng và khiến cho khoảng 10.000 hộ gia đình bị mất điện.
Chính phủ Nhật Bản phải họp khẩn cấp vào ngày hôm nay về tình hình này.
Lượng tuyết rơi dày tập trung ở các tỉnh Niigata và Gunma, nơi có lượng tuyết dày khoảng 2 mét trong 3 ngày qua.
Hơn 1.000 phương tiện bị mắc kẹt trên những con đường bị chặn lưu thông.
Có một phụ nữ phải nhập viện. Nhà chức trách quản lý các đường cao tốc cho biết sẽ cung cấp thức ăn và nhà vệ sinh di động cho các tài xế bị kẹt trên đường.
Văn phòng Thủ tướng Nhật Bản cho biết Thủ tướng Suga sẽ tham dự một cuộc họp khẩn cấp với các bộ và cơ quan liên quan vào chiều thứ Năm.
Một cơn bão tuyết di chuyển dọc bờ đông nước Mỹ hôm 16 tháng 12 đã làm gián đoạn hoạt động giao thông ở nhiều bang và khiến cho nhiều học sinh phải nghỉ học.
Những khu vực chịu ảnh hưởng là thành phố New York, Maryland, Virginia, Tây Virginia và Pennsylvania.
Nơi tập trung dân cư đông đúc lên tới hơn 50 triệu người.
Tuyết rơi dài nhất tới 60 cm ở phía đông bang Pennsylvania, tới dãy núi Catskill của New York.
Các quan chức địa phương kêu gọi người dân nên ở nhà và nếu có việc thì tránh dùng ô tô cá nhân để di chuyển.
Tổ chức nghiên cứu vũ trụ của Ấn Độ hôm nay đã phóng thành công một vệ tinh liên lạc CMS-01 bằng tên lửa đẩy PSLV-C50.
Vệ tinh của Ấn Độ được phóng vào lúc 15 giờ 41 phút giờ địa phương ngày hôm nay.
Từ bệ phóng tại trung tâm vệ tinh Satish Dhawan ở miền nam nước này. CMS-01 là vệ tinh liên lạc nhằm cung cấp các dịch vụ băng tần Extended C của phổ tần số vô tuyến.
Nó là vệ tinh liên lạc thứ 42 của Ấn Độ và đây là lần phóng thứ 22 của hệ thống tên lửa đẩy PSLV C-50.
Thay vì mua một cây thông Noel và sau đó vứt đi thì khi hết kỳ nghỉ lễ, nhiều người mua sắm ở Anh đang chọn một cách, đó là thuê một cây.
Để bày lễ và sau đó trả lại cửa hàng để họ tiếp tục chăm sóc và tái sử dụng cho năm sau.
Cửa hàng trực tuyến Christmas on the Hill, nghĩa là Giáng sinh trên đồi ở Anh, chuyên bán các loại cây và hoa chơi được lâu năm cho biết.
Năm nay họ đã phân loại những cây thông cho thuê có thể sống và phát triển tiếp ở trong chậu.
Cửa hàng này khẳng định có đến 7 triệu cây thông Noel bị đổ ra bãi rác mỗi năm tại Anh.
Như vậy rất lãng phí. Vậy nên họ nhập những cây thông trồng trong chậu từ khi còn là cây con.
Và chúng sẽ ở trong chậu suốt vòng đời.
Vì không bị đánh ra khỏi chậu nên rễ cây không bị tổn thương.
Khi người dùng trả lại cây sau dịp lễ, những cây thông này sẽ được cho lại vào chậu để giữ chúng gần gũi với môi trường tự nhiên.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.